Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Tiền Giang.
Công an tỉnh Tiền Giang đang điều tra nguyên nhân vụ một thiếu niên bị bắn chết trong đêm khi đang chạy xe máy trên đường.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h ngày 13 tháng 3, thiếu niên 15 tuổi ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Chạy xe máy chở theo bạn 14 tuổi, ngụ xã Bình Đức, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trên đường Đinh Bộ Lĩnh theo hướng từ phường 2 sang phường 1.
Khi đến cầu quay thì đã bị hai đối tượng nam đi trên xe máy sử dụng súng, hiện chưa rõ loại súng.
Một trong hai thiếu niên đã được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Và hiện lực lượng công an đang truy bắt hai đối tượng nam đã sử dụng súng trong vụ việc nói trên.